Hơn một tuần qua, hàng trăm công nhân lao động công ty trách nhiệm hữu hạn GMIE, 100% vốn Hàn Quốc.
Chuyên sơn và mạ điện thoại tại lô K02, K03, khu công nghiệp mở rộng Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Bức xúc, lo lắng cho quyền lợi của mình, nhất là về bảo hiểm xã hội.
Khi lãnh đạo công ty tuyên bố cho công nhân nghỉ việc không thời hạn mà không có lý do.
Đồng thời tài sản, thiết bị máy móc trong công ty cũng bị chuyển đi nơi khác.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Công ty đóng cửa, chủ doanh nghiệp bỏ trốn, hàng trăm công nhân giờ đây thành thất nghiệp.
Từ ngày 30 tháng 5 là chúng tôi vẫn hoạt động bình thường, thậm chí là tăng ca đến 20 giờ tối.
Thế đến sáng ngày mùng 1 thì trên phòng nhân sự ấy là thông báo là ngày hôm nay là có khách hàng sang thăm.
Khách hàng in tốt, nói rõ là như vậy.
Nên là công nhân sẽ không làm việc nữa và sẽ vệ sinh nhà xưởng.
Và đến 11 giờ 30 buổi trưa đấy thì giám đốc điều hành với lại trưởng phòng nhân sự là có họp tất cả mọi công nhân lại.
Và nói là từ ngày mai là ngày mùng 2 tháng 6 là mọi người không phải đến công ty làm nữa.
Bây giờ thì hiện tại thì cũng không tìm được việc bởi vì quanh khu công nghiệp này người ta tuyển.
Người ta toàn tuyển cái thứ nhất là nữ thôi, cái thứ hai là người ít tuổi.
Vấn đề công nhân tại đây lo lắng nhất có lẽ là việc họ chưa được chốt sổ bảo hiểm xã hội.
Trong khi công ty đã thu thẻ bảo hiểm y tế của công nhân, nếu không được chốt sổ bảo hiểm xã hội, họ sẽ bị ảnh hưởng nặng nề về quyền lợi.
Công nhân có thể sẽ không làm được các thủ tục để hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Chưa hết, những nữ công nhân đang mang thai tại công ty này cũng đang rất hoang mang, bức xúc.
Em mang bầu được đến thời điểm này là được 3 tháng rồi ạ.
nếu công ty cho nghỉ việc bởi vì không có bảo hiểm xã hội thì cũng không được
Đột ngột như thế này thì công nhân bọn em rất hoang mang ạ.
Bây giờ chế độ cái duy nhất bọn em cần bây giờ là bảo hiểm, nhưng mà công ty cũng không giải quyết bảo hiểm cho bọn em ạ.
Bị bỏ rơi hơn một tuần nay, hàng ngày các công nhân này vẫn phải đến cổng công ty mong ngóng trong vô vọng. Liệu quyền lợi của họ thời gian qua có được giải quyết?
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc cùng các cơ quan chức năng tìm những phương án giúp đỡ người lao động.
Nguyên tắc là chủ doanh nghiệp phải.
nguyên tắc là chủ chương nghiệp phải nộp thu tiền của người lao động rồi thì phải làm nộp bảo hiểm cho họ
Tuy nhiên nếu mà chủ doanh nghiệp chưa kịp nộp thì chủ trương của tỉnh dự kiến là lấy tiền ngân sách là ứng cho, là đóng tiền bảo hiểm cho người lao động trong cái tháng 5 này.
Sau khi có cái việc sự việc ra thì ban quản lý đã có văn bản mời người đại diện pháp luật lên.
Tuy nhiên là không gặp được chủ doanh nghiệp, đây cũng là điều rất đáng tiếc.
Thế thì hôm nay cũng là họp Ủy ban tỉnh.
Thì ban quản lý cũng đã đề xuất là nếu như không gì đòi thì trong ngày nay, ngày mai thì Ủy ban tỉnh giao cho ban quản lý doanh nghiệp làm văn bản gửi Đại sứ quán Hàn Quốc và gửi Hiệp hội Doanh nghiệp Việt Nam Hàn Quốc để mời cái ông chủ doanh nghiệp này từ Hàn Quốc sang làm việc.
Chủ doanh nghiệp mất tích là chuyện không còn xa lạ với người lao động thời gian gần đây.
Tình trạng này đã để lại nhiều hệ lụy trước mắt và lâu dài cho người lao động.
Việc giải quyết kịp thời nhanh chóng của các ngành hữu quan tỉnh Bắc Ninh phần nào giúp cho người lao động yên tâm.
Vì vậy rất cần sự vào cuộc của các cơ quan chức năng để người lao động bớt thiệt thòi.